Tại xã Thanh Nông, huyện Lạc Thủy, tỉnh Hòa Bình đã diễn ra lễ trồng cây Polonia để bảo vệ môi trường và phát triển kinh tế.
Đây là mô hình làm điểm để nhân rộng trên địa bàn tỉnh Hòa Bình.
Cây Polonia ở Việt Nam gọi là cây hồng, là loài cây lâm nghiệp dễ trồng, dễ sống, lớn nhanh.
Giá cây giống rẻ là cây gỗ quý và đặc biệt có tác dụng ngăn cháy rừng, có tốc độ tăng trưởng nhanh.
Nhưng cây hồng rất có giá trị với môi trường khi mỗi năm nhả ra khoảng 50 kg khí oxy, hấp thu khoảng 6 kg chất sunfur.
Do đó sẽ làm trong sạch môi trường, hạn chế hiệu ứng nhà kính và tham gia cải tạo môi trường nước.
Chính quyền địa phương sẽ vận động người dân trồng trên diện rộng, nhất là vùng sâu, vùng cao.
Để phát triển kinh tế, cải thiện đời sống và góp phần vào việc bảo vệ môi trường bền vững.